Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã chủ trì buổi gặp mặt với các đồng chí cán bộ cấp cao quân đội nghỉ hưu.
Nhân kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 30 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Hơn 200 tướng lĩnh cán bộ cấp cao của quân đội đã nghỉ hưu, nghỉ công tác tại khu vực phía Nam đã tham dự buổi gặp mặt.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã thông tin một số nét khái quát về tình hình thế giới, khu vực.
Và kết quả nổi bật trong thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng năm 2019 của toàn quân.
Để hoàn thành nhiệm vụ năm 2020, Đại tướng Ngô Xuân Lịch mong muốn các tướng lĩnh.
Các đồng chí cán bộ cấp cao quân đội đã nghỉ hưu, nghỉ công tác tiếp tục đóng góp.
Chia sẻ những kinh nghiệm quý báu về xây dựng quân đội, xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Và lực lượng vũ trang nhân dân vững mạnh, bảo vệ Tổ quốc.
Đại tướng khẳng định trên cơ sở kế thừa những thành quả xây dựng quân đội mà các thế hệ trước đã dày công vun đắp.
Cán bộ chiến sĩ trong toàn quân sẽ tiếp tục đoàn kết, thống nhất, phấn đấu xây dựng quân đội vững mạnh toàn diện.
Hoàn thành thắng lợi mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.